Trước tình hình dịch bệnh tả lợn châu Phi làm ảnh hưởng đến ngành chăn nuôi lợn cũng như cung ứng sản phẩm thịt lợn của nước ta.
Ngày 15 tháng 5 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị phát triển chăn nuôi gia súc ăn cỏ.
Những năm qua, nhu cầu tiêu dùng trong nước về các sản phẩm đại gia súc ngày càng tăng.
Cùng với đó, hội nhập quốc tế cũng tạo ra nhiều cơ hội cho ngành chăn nuôi gia súc ăn cỏ của nước ta.
Tuy nhiên, ngành chăn nuôi gia súc ăn cỏ của nước ta vẫn còn gặp nhiều khó khăn, thách thức để phát triển do chăn nuôi nhỏ lẻ, manh mún.
Các hiệp định thương mại tự do Việt Nam ký với các nước khiến nhiều sản phẩm gia súc ăn cỏ nhập vào nước ta, khiến ngành chăn nuôi đại gia súc phải cạnh tranh khốc liệt hơn.
Có thể nói, trong bối cảnh hiện nay, phát triển chăn nuôi gia súc ăn cỏ là yêu cầu nhất thiết, được đẩy mạnh quan tâm.
Tại hội nghị, các đại biểu đã đưa ra các giải pháp phát triển ngành chăn nuôi gia súc ăn cỏ và thúc đẩy xuất khẩu sản phẩm này trong thời gian tới.
Đối với cơ quan quản lý nhà nước, đặc biệt là ngành nông nghiệp như Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn thì phải có những cái chỉ đạo quyết liệt hơn nữa để cho các cái cơ quan quản lý nhà nước cấp địa phương cũng phải vào cuộc.
Đặc biệt là các cái tỉnh mà họ đang có thế mạnh trong cái lĩnh vực chăn nuôi đại gia súc.
Chúng ta phải tập trung mọi giải pháp từ cơ chế chính sách, tổ chức chỉ đạo, sản xuất chuỗi.
Đúng không ạ? Để làm sao khai thác tốt cái tiềm năng lợi thế này.
Một mặt là đáp ứng không bị có những chao đảo biến cố về thiếu thực phẩm.
Nhưng cái quan trọng thứ hai, đây cũng chỉ là một hướng vận động tiếp cận theo hướng là khai thác dư địa tiềm năng lợi thế sẵn có.
Ngoài ra, để thúc đẩy sản phẩm và xuất khẩu các sản phẩm gia súc ăn cỏ, cần tiếp tục đẩy mạnh xây dựng trang trại chăn nuôi theo hướng hàng hóa lớn, an toàn dịch bệnh, phát triển các sản phẩm chế biến theo tiêu chuẩn nhằm hướng tới thị trường xuất khẩu mà nước ta còn rất nhiều tiềm năng, đặc biệt là các thị trường như Trung Quốc, Indonesia, Malaysia, Philippines.